Cấp cứu, còn chiếc xe đạp bị cán nát. Nhận thông tin, Viện Kiểm sát Nhân dân địa phương đã cử kiểm sát viên đến phối hợp công an thành phố Di An tổ chức khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Nạn nhân tử vong được xác định là em Nguyễn Thị HT, 19 tuổi, ngụ phường Đông Hòa, thành phố Dị An, học sinh lớp 9. Nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Cuối bản tin là những thông tin dự báo thời tiết mới nhất.
Mới đây, Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết vùng biển ngoài khơi Nam Bộ, mây rông đang phát triển rất mạnh.
Sau đó là vùng mây này sẽ đi vào đất liền khu vực Nam Bộ, gây mưa cho các tỉnh ven biển.
Qua theo dõi lúc 5 giờ 30 phút sáng 19 tháng 5, mây rông đang phát triển gây mưa kèm rông trên khu vực Vũng Tàu, Xuyên Mộc và vùng biển ngoài khơi từ Bình Thuận đến Sóc Trăng.
Từ giờ tới 10 giờ, các khối mây rông này tiếp tục phát triển gây mưa cho các khu vực trên đồi và có khả năng mở rộng sang các khu vực lân cận khác như Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh gây mưa.
Lượng mưa phổ biến 5 mười 15 mm, có nơi trên 20 mm.
Trong cơn rông đề phòng xét, gió giật mạnh.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo ngày và đêm nay, khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào rải rác có dông và nơi mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 40 đến 80 mm trên 24 giờ, có nơi trên 100 mm trên 24 giờ.
Mưa rông tập trung vào chiều và tối.